Việc sử dụng phân bón hóa học một cách tràn lan trong thời gian dài đã khiến nguồn đất sản xuất nông nghiệp bị mất đi một phần lớn lượng hữu cơ vốn có của đất và làm cho đất sản xuất ngày càng bạc màu, thoái hóa nghiêm trọng.
Chính vì thế, việc thay đổi tập quán trong sản xuất nông nghiệp từ phân bón vô cơ chuyển sang phân bón hữu cơ đang là giải pháp tối ưu nhất để phục hồi đất sản xuất nông nghiệp. Ghi nhận của phóng viên truyền hình Nhân dân tại tỉnh Hòa Bình.
Hiện nay tỉnh Hòa Bình có gần 10.000 ha trồng cây có múi, phân bổ ở 9 trên 11 huyện. Ngoài ra còn có hơn 12.000 ha rau trồng và gần 90.000 ha cây lương thực có hạt. Nhưng tổng diện tích sản xuất nông nghiệp hữu cơ mới có khoảng 35 ha, đạt khoảng 30%.
Nhận thức rõ lợi ích của việc áp dụng gieo trồng sản xuất các sản phẩm hữu cơ, ngành nông nghiệp Hòa Bình đã đưa ra nhiều giải pháp, chính sách khuyến khích cho doanh nghiệp sản xuất phân bón hữu cơ, tuyên truyền hướng dẫn người dân sử dụng phân bón hữu cơ.
Có hiệu quả, tiến đến một nền nông nghiệp sử dụng phân bón hữu cơ an toàn và bền vững nhằm nâng cao giá trị của nông sản và góp phần bảo vệ môi trường.

tổng diện tích sản xuất nông nghiệp hòa bình đã đưa ra nhiều giải pháp chính sách khuyến khích cho doanh nghiệp hòa bình đã đưa ra nhiều giải pháp chính sách khuyến khích cho doanh nghiệp hòa bình đã đưa ra nhiều giải pháp chính sách khuyến khích cho doanh nghiệp hòa bình đã đưa ra nhiều giải pháp chính sách khuyến khích cho doanh nghiệp hòa bình đã đưa ra nhiều giải pháp chính sách khuyến khích cho doanh nghiệp hòa bình đã đưa ra nhiều giải pháp chính sách khuyến khích cho doanh nghiệp hòa bình đã đưa ra nhiều giải pháp chính sách khuyến khích cho doanh nghiệp hò
Sản phẩm phân bón hữu cơ để tăng sản lượng, chất lượng của cây trồng.
Đặc biệt, hiệu quả trong việc cải tạo tài nguyên đất.
Tuổi thọ của cây trồng được nâng lên và bảo vệ môi trường sinh thái.
Từ ngày tôi dùng cái sản phẩm phân hữu cơ BioBee này.
Thì cái cam nhà tôi là nó đến giờ này tôi được 17 năm rồi.
Nhưng mà cam vẫn phát triển tốt, quả thì sai, ăn thì chất lượng, mùi vị thơm.
Mà rất là tốt cho, nói chung là tôi bón, chăm bón rồi là đều là hữu cơ.
Cho nên là về cái an toàn thực phẩm, sức khỏe cho người dân là rất là an toàn, rất là tốt.
Với những ưu điểm cải thiện môi trường đất, bảo vệ môi trường sinh thái.
Tỉnh Hòa Bình đã và đang triển khai đưa ra những giải pháp.
Chính sách khuyến khích cho sản xuất sử dụng phân bón hữu cơ hiệu quả.
Đồng thời, người dân và doanh nghiệp đang bắt tay nhau tiến đến một nền nông nghiệp.
Sử dụng phân bón hữu cơ an toàn và bền vững.
Nhằm nâng cao giá trị của nông sản, góp phần bảo vệ môi trường trong thời gian tới.